Liên quan đến công ty cổ phần đầu tư xây dựng kinh doanh Lộc Phúc.
Công ty Lộc Phúc có địa chỉ tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Lập dự án ma trên đất nông nghiệp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản khách hàng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh bắt 22 bị can tạm giam trong thời hạn 4 tháng.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.